Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết, tính đến gần cuối tháng 7 năm 2019.
Toàn tỉnh đã tiêu hủy gần 3 con lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Tại Long An, 2.885 con lợn mắc bệnh buộc phải tiêu hủy với tổng trọng lượng gần 182 tấn lợn hơi.
Hiện tại, công tác xử lý ổ dịch tại các địa phương được thực hiện quyết liệt và được trôn theo đúng quy định.
Ngành nông nghiệp cũng đã cấp gần 60 tấn vôi và thuốc khử trùng cho các địa phương thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đối với các địa phương chưa xảy ra dịch bệnh, tăng cường công tác giám sát và tuyên truyền.
Vận động người dân không nên tăng đàn trong thời gian này.
Bố trí lực lượng trực 24 trên 24 giờ đối với các chốt kiểm dịch tạm thời, tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để kịp thời xử lý nếu nghi ngờ có dịch bệnh, hạn chế thấp nhất thiệt hại về kinh tế.